Hơn 20 năm xây dựng ngành công nghiệp ô tô, nhưng đến nay tỷ lệ nội địa hóa trong ngành vẫn thấp hơn nhiều so với mục tiêu.
Theo Bộ Công Thương thì dù đã đặt ra mục tiêu là đạt tỷ lệ nội địa hóa xe cá nhân đến 9 chỗ là 60% vào năm 2025.
Nhưng đến nay, con số này đạt được mới chỉ là từ 7 đến 10%.
Tại một số doanh nghiệp, tỷ lệ nội địa có cao hơn mức bình quân nhưng vẫn rất thấp so với các nước.
Chẳng hạn tại Trường Hải Thaco, tỷ lệ nội địa hóa đối với xe cá nhân đạt 15.
Toyota Việt Nam đạt 37%, trong khi mức trung bình trong khu vực là 55 60%, Thái Lan là 80%.
Không chỉ vậy, các sản phẩm được các doanh nghiệp Việt Nam sản xuất đều mang hàm lượng công nghệ thấp như xăm, lốp, ghế ngồi, gương, kính, dây điện, ắc quy, các chi tiết nhựa.
Hiện có đến 80 90% nguyên liệu chính cho sản xuất linh kiện như thép hợp kim, hợp kim nhôm, hạt nhựa.
Cao su kỹ thuật cao đều phải nhập khẩu. Hàng năm các doanh nghiệp phải nhập khẩu khoảng 2 đến 3,5 tỷ đô la Mỹ các linh kiện phụ tùng phục vụ sản xuất, lắp ráp và sửa chữa xe.